Ba cơ sở kinh doanh cá nhân bán khẩu trang với giá gấp nhiều lần so với ngày thường.
Không niêm yết giá đã bị Công an tp Hà Nội phối hợp với lực lượng quản lý thị trường xử lý.
Theo đó, tính đến ngày 3 tháng 2, các đơn vị đã kiểm tra lập biên bản vi phạm đối với 41 cửa hàng.
Kinh doanh thiết bị y tế, hiệu thuốc và hai cá nhân bán hàng rong có hành vi bán giá cao với mặt hàng.
Khẩu trang y tế. Qua trang Facebook, Công an thành phố Hà Nội đã công khai danh sách 43 cơ sở cá nhân vi phạm.
Để nhân dân được biết, Công an thành phố yêu cầu các cửa hàng y tế và người dân chấp hành nghiêm các quy định.
Của pháp luật trong kinh doanh, buôn bán, đồng thời đề nghị người dân khi phát hiện các hành vi lợi dụng.
Dịch bệnh để tăng giá bán hàng, cần thông báo ngay tới cơ quan công an nơi gần nhất.
Trang Facebook của Công an tp Hà Nội hoặc đường dây nóng của Tổng cục Quản lý Thị trường.
Số điện thoại 1900 888 655 để cơ quan chức năng kiểm tra, xử lý.